Ủy ban nhân dân xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng cho biết vừa phát hiện thi thể một đôi vợ chồng tử vong bất thường.
Lực lượng chức năng đang xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, người dân địa phương phát hiện ông Vũ Văn Tuân, 62 tuổi, tử vong trong nhà riêng ở thôn Đồng Xuân, xã Bắc Hưng.
Đến 7 giờ sáng, người dân lại phát hiện thi thể bà Nguyễn Thị Thêu, 57 tuổi, vợ ông Tuân, dưới mương nước cách nhà khoảng 150 mét.
Nhận được tin báo, Công an xã Bắc Hưng và Công an huyện Tiên Lãng đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tiến hành điều tra vụ việc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định tại hiện trường nơi ông Tuân tử vong có một con dao, thi thể của ông Tuân có một vết thương rất sâu ở cổ.
Được biết, vợ chồng ông Tuân thường ngày nhận trông xe cho công nhân đi làm tại công ty giày da Nam Thiện và bán đồ vàng mã.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng điều tra làm rõ.